Tại thành phố Cần Thơ, ngày hôm nay tất cả khối học sinh tiểu học và các khối lớp còn lại cấp trung học cơ sở.
Trên địa bàn thành phố cũng trở lại lớp học.
Riêng trẻ mầm non, mẫu giáo sẽ đến lớp từ ngày 18 tháng 5.
Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố đã phối hợp với ngành y tế hướng dẫn các trường.
Bảo đảm vệ sinh phòng dịch theo đúng quy định.
Tất cả các nhà trường đều trang bị dung dịch sát khuẩn, đo thân nhiệt, đeo khẩu trang.
Bảo đảm giãn cách cần thiết, không để người có biểu hiện bệnh vào trường.
Nhà trường cũng tiến hành vệ sinh ngoại cảnh, phát quang bụi rậm, không để nước đọng.
Trang bị nơi rửa tay, dung dịch sát khuẩn được bố trí nơi thích hợp theo hướng dẫn của ngành y tế.
Và phù hợp với tình hình thực tế của nhà trường.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo thành phố, ngoài việc chuẩn bị sẵn sàng cho học sinh.
Quay trở lại trường bảo đảm yêu cầu phòng dịch, các trường có phương pháp bù đắp kiến thức cho các em.
Nhất là học sinh ở các vùng có điều kiện khó khăn, khó tiếp cận hình thức học trực tuyến.